Kênh truyền hình chuyên về văn hóa Nin TV của Ai Cập vừa thực hiện chương trình phát sóng trực tiếp quảng bá về văn hóa, đất nước và con người Việt Nam với nội dung đặc biệt giới thiệu các danh nhân văn hóa và di sản thế giới của Việt Nam được UNESCO vinh danh và công nhận.
Đây là lần thứ hai Nin TV phát sóng trực tiếp chương trình quảng bá về Việt Nam với thời lượng 30 phút. Trong phần trả lời phỏng vấn trực tiếp trên Nin TV, ông Vũ Thiện, tham tán công sứ Đại sứ quán Việt Nam tại Ai Cập đã giới thiệu tới.
Và những thành tựu nổi bật của Việt Nam sau 30 năm đổi mới. Theo ông Vũ Thiện, trong thời gian qua, Đại sứ quán Việt Nam đã đẩy mạnh các hoạt động ngoại giao văn hóa tại Ai Cập như giới thiệu nghệ thuật múa rối nước, tổ chức tuần triển lãm ảnh Việt Nam, tặng sách cho nhiều thư viện của Ai Cập để xây dựng góc văn hóa với chủ đề Cửa sổ nhìn vào Việt Nam, góp phần củng cố mối quan hệ truyền thống lâu đời giữa hai nước.
Đại sứ quán Việt Nam đã có chương trình hợp tác với chính phủ, các cơ quan liên quan, địa phương và các cơ quan truyền thông của Ai Cập để tổ chức các chuỗi sự kiện với chủ đề Hành trình theo dấu chân Bác tại Ai Cập trong thời gian tới và những năm tiếp theo.